Thủy bị Quế Anh ném đá vào đầu phải đi cấp cứu tại bệnh viện. Sau khi băng bó vết thương, Thủy cùng anh trai là Cao Xuân Thanh và Phạm Văn Phúc mang theo một khẩu súng hoa cải đến nhà tìm Quế Anh để thanh toán.
Trong lúc xô xát, Thủy tiếp tục bị Quế Anh dùng kiếm chém vào đầu. Đúng lúc này, Thanh và Phúc đứng phía sau thấy em bị chém nên Thanh đã dùng súng bắn Quế Anh khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An đề nghị mức án chung thân cho bị cáo Cao Xuân Thanh, Phạm Văn Phúc từ 5 đến 6 năm tù cùng về tội giết người và Cao Xuân Thủy từ 18 đến 24 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Do tính chất quan trọng của vụ án nên sau khi vào phần nghị án, hội đồng xét xử tuyên án kéo dài thời gian nghị án đến ngày 22 tháng 7 sẽ tuyên án chính thức.